Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hậu Giang đã thực hiện khoan 200 giếng nước cho người dân trên địa bàn huyện Long Mỹ.
Số giếng nước khoan này có tổng kinh phí là 1 tỷ đồng do nhóm từ thiện của bà Mai Thị Hạnh và đoàn luật sư Kim Anh ở Bình Dương tài trợ.
Việc đưa vào sử dụng các giếng nước khoan này góp phần giúp người dân địa phương có nguồn nước hợp vệ sinh sử dụng.
Tiếp thêm ý chí động lực cho người dân vươn lên trong cuộc sống, thoát nghèo bền vững.
Đây không chỉ là việc trao những giá trị vật chất tinh thần cho người dân vùng khó khăn.
Mà còn thể hiện nghĩa cử cao đẹp, nét đẹp truyền thống tương thân tương ái của dân tộc ta.
Và thực hiện quan điểm của Đảng và Nhà nước về chính sách an sinh xã hội.
Đến nay, nhóm từ thiện đã thực hiện xây dựng 2.000 giếng nước khoan tại 5 tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.